Thưa quý vị, hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Tây Ninh và các đơn vị liên quan.
Công an cũng ra quyết định khởi tố 9 bị can về tội danh trên.
Các đối tượng gồm Hoa Công Hậu, nguyên giám đốc Sở Y tế tỉnh Tây Ninh.
Lê Thành Lữ, nguyên Phó trưởng phòng kế hoạch tài chính Sở Y tế tỉnh Tây Ninh.
Nguyễn Phước Thiện, nguyên tổng giám đốc Công ty Cổ phần Tư vấn và Đầu tư Nam Sài Gòn.
Bạch Thị Diệu Hiền, nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn NG.
Nay là công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ cao LTQ.
Ngoài ra còn có Hoàng Thị Thúy Nga, Chủ tịch Hội đồng sáng lập công ty trách nhiệm hữu hạn.
Tập đoàn Hành trình Thành công mới NSG Group, Đoàn Thị Nở, nguyên Phó trưởng phòng dự án.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Tập đoàn Hành trình Thành công mới NSG Group.
Nông Thị Bích Sửu, nguyên Phó trưởng phòng dự án, Công ty trách nhiệm hữu hạn Tập đoàn Hành trình Thành công mới NSG Group.
Phùng Thị Dương, nguyên trưởng phòng dự án, Công ty trách nhiệm hữu hạn Tập đoàn Hành trình Thành công mới NSG Group.
Và Hoàng Ngọc Hồng Phúc, nguyên phó giám đốc ban quan hệ khách hàng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Tập đoàn Hành trình Thành công mới NSG Group.
Các bị can trên đã có hành vi vi phạm các quy định về bảo đảm tính công bằng minh bạch trong hoạt động đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng tài sản nhà nước.
Trong đó, các bị can Hoàng Thị Thúy Nga, Đoàn Thị Nở, Nông Thị Bích Sửu, Phùng Thị Dương, Hoàng Ngọc Hồng Phúc.
Đã bị khởi tố và áp dụng biện pháp ngăn chặn tại vụ án xảy ra tại Sở Y tế Cần Thơ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra mở rộng vụ án.
Áp dụng các biện pháp triệt để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Sáng hôm nay tiếp tục phiên tòa xét xử nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường và các đồng phạm.
Về hành vi buôn bán thuốc giả.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại tòa đã tham gia đối đáp với các luật sư.
Về các luận điểm chứng cứ buộc tội các bị cáo.
Trong khi quan điểm bào chữa của nhiều bị cáo cho rằng công ty VN Pharma chỉ buôn bán hàng giả xuất xứ.
Không ảnh hưởng đến người bệnh và chất lượng thuốc.
Đại diện Viện Kiểm sát khẳng định Health 2000 không sản xuất thuốc.
Công ty Helix của Raimundo.
Cũng không sản xuất thuốc nhưng lại có thuốc của hai công ty này.
Do đó, công tố viên kết luận 7 loại thuốc trong vụ án này là thuốc không rõ nguồn gốc.
Và giả nhãn mác Health 2000.
Những loại thuốc này đều không thu được mẫu nên không giám định được về chất lượng.
Vì thế cáo trạng không kết luận các thuốc trên giả về chất lượng.
Theo cáo trạng, bị cáo Nguyễn Minh Hùng, nguyên tổng giám đốc công ty VN Pharma.
Bị Viện Kiểm soát Nhân dân tối cao cáo buộc đã cấu kết với bị cáo Võ Mạnh Cường.
Chỉ đạo nhân viên dưới quyền làm giả 15 hợp đồng mua bán và 26 phụ lục hợp đồng.
Nâng khống giá thuốc, làm giả chứng từ, thay đổi nguồn gốc xuất xứ thuốc.
Hợp thức chứng tử thanh toán để thông quan nhập khẩu thuốc, thu lợi bất chính 31,5 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An và Công an huyện Anh Sơn.
Vừa chủ trì phối hợp đồn biên phòng Phúc Sơn triệt phá đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Bắt giữ đối tượng Lương Văn Thành, chú tại bản Vèo 1, xã Phúc Sơn, Anh Sơn cầm đầu.
Thu giữ số lượng lớn ma túy tổng hợp.
Sau một thời gian theo dõi, thu thập tài liệu chứng cứ, vào khoảng 12 h 30 phút ngày 15 tháng 5.
Lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An kiểm tra xe mô tô do Lương Văn Thành điều khiển.
Khi bị phát hiện, Lương Văn Thành đã nhấn ga đâm thẳng vào lực lượng vây bắt để tẩu thoát.
Nhưng đã bị khống chế bắt giữ.
Qua kiểm tra bên trong cốp xe, lực lượng chức năng phát hiện 6 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Lợi dụng lòng tin của nạn nhân trong lúc làm ăn.
Thanh đã mượn số tiền 1,2 tỷ đồng của người này về mua vàng và cất giấu.
Sau khi đến hẹn trả nợ thì Thanh cho rằng mình không mượn nhằm chiếm đoạt số tiền của bị hại.
Ngày 17 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt bị cáo Phạm Thị Lệ Thanh, sinh năm 1968.
Ngụ xã Hòa Điền, huyện Kiên Lương, Kiên Giang, 8 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nạn nhân trong vụ án này là bà Tôn Thị Út, ngụ cùng địa phương với bị cáo.
Theo cáo trạng, Thanh là khách hàng thường mua vật tư nông nghiệp và nhiều lần mượn tiền của bà Út.
Nhưng đều trả nợ đúng hạn nên được bà Út tin tưởng.
Lợi dụng sự tin tưởng đó, vào sáng ngày 3 tháng 11 năm 2021, Thanh đến nhà bà Út mượn 1 tỷ đồng.
Do tin tưởng nên bà Út không yêu cầu Thanh ký giấy xác nhận việc mượn tiền.
Đến chiều cùng ngày, Thanh tiếp tục lại nhà bà Út mượn thêm 200 triệu đồng nữa.
Sau khi lấy được tiền, Thanh dùng 340 triệu đồng để mua vàng nữ trang và tiêu xài cá nhân.
Số tiền còn lại thì đem cất giấu vào một cái thùng sau nhà.
Đến ngày 8 tháng 11 năm ngoái, khi bà Út đến nhà đòi tiền.
Thì Thanh phủ nhận nên bà Út làm đơn tố giác gửi đến cơ quan công an.
Sau khi làm việc với công an, Thanh đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Và giao nộp lại số vàng đã mua cùng 800 triệu đồng tiền mặt.
Toàn bộ tài sản này đã được trả lại cho người bị hại.
Trong sáng ngày 17 tháng 5, lực lượng chức năng thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Đã đưa tàu cá số hiệu TG 91678 TS chở khoảng 100.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Về tới cảng của hải đội 33 tại Côn Đảo để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào tối ngày 15 tháng 5, trên khu vực biển Tây Nam.
Cách Côn Đảo khoảng 144 hải lý, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Đã phát hiện tàu cá số hiệu TG 91678 TS có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Trên tàu có 5 thuyền viên do ông Lê Minh Hải sinh năm 1966.
Thường trú tại phường 8 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của ông Hải, tàu đang vận chuyển khoảng 100.000 lít dầu đeo.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng không xuất trình được các giấy tờ liên quan.
Chứng minh nguồn gốc của hàng hóa.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Đưa tàu về Côn Đảo để xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Trong ngày 17 tháng 5, Công an tp Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với công an.
Của phường Long Thạnh Mỹ lấy lời khai một số thanh thiếu niên liên quan đến vụ ném bom xăng.
Xảy ra trên địa bàn.
Được biết, các thanh niên trong vụ việc đều là học sinh nên cơ quan công an cũng đã mời.
Phụ huynh của những em này cùng lên làm việc.
Thông tin ban đầu khoảng 19 h 30 phút tối ngày 16 tháng 5, nhóm nam sinh cầm hung khí.
Truy đuổi theo hai thanh niên đi xe máy.
Bị truy đuổi, hai thanh niên chạy đến đường Phước Thiện, phường Long Thạnh Mỹ, thành phố Thủ Đức.
Thì tông vào xe của hai người dân đang đi đường, khiến cả hai bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Trong khi đó, hai thanh niên bị truy đuổi để lại phương tiện tiếp tục bỏ chạy.
Lúc này nhóm học sinh mang theo hung khí chém vào xe máy của hai thanh niên.
Rồi ném bom xăng gây cháy và tẩu thoát sau đó.
Nhận được tin báo, công an phường nhanh chóng có mặt ghi nhận sự việc.
Vào cuộc điều tra, cơ quan chức năng đã xác định được nhóm học sinh và mời lên làm việc.
Bước đầu nguyên nhân được xác định là do mâu thuẫn giữa hai nhóm học sinh với nhau.
Cũng trong ngày 17 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Đã ra các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam Phạm Văn Nam.
Tuổi quê Ninh Bình về hành vi giết người.
Các quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn. Hiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đang tiếp tục triệu tập những người liên quan để lấy lời khai làm rõ.
Đồng thời đã đưa bị can cùng người bạn ngồi trên xe ô tô đi giám định thương tích.
Sau khi có kết quả giám định thương tích.
Cơ quan điều tra sẽ làm rõ hành vi nhóm thanh niên đã đánh bị can Nam và người bạn trước đó.
Như đã thông tin rạng sáng ngày 12 tháng 5.
Nam cùng nhóm bạn đi ô tô đến khu vực bờ kè đường Phạm Văn Đồng.
Thuộc phường Bình Hưng, thành phố Phan Thiết để ăn nhậu.
Trên đường đi, xe của Nam chạy vượt qua một nhóm khoảng 5 người.
Trong đó có anh Hà Xuân Hải vừa nhậu xong đang đi qua đường và có nguy cơ xảy ra va chạm.
Nam tiếp tục lấy xe đi thêm khoảng 50 mét.
Vừa đậu trước một quán nhậu khác thì nhóm của anh Hải đi xe gắn máy đến.
Đánh tới tấp vào nhóm của Nam.
Nhóm của anh Hải đánh dồn dập vào nhóm của Nam từ chỗ đậu xe và sâu bên trong hẻm cạnh đó.
Mặc dù có nhiều người can ngăn.
Sau đó Nam lên ô tô cầm lái chạy loạn xạ, tông vào xe gắn máy nhóm anh Hải.
Lúc này nhóm anh Hải tiếp tục dùng bàn ghế và nhiều vật dụng ném vào ô tô của Nam.
Nam đã tông trực diện vào người anh Hải khiến nạn nhân gục ngã và tử vong tại chỗ. Riêng Nam chạy xe một mạch vào thành phố Hồ Chí Minh đi đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận sau đó đã khám nghiệm hiện trường tăng vật trong vụ án.
Là chiếc ô tô, trích xuất camera an ninh ghi lại toàn bộ diễn biến và trưng cầu giám định tử thi.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa tiếp nhận đối tượng Nguyễn Thành Trung.
Sinh năm 1987, ngụ khóm 1 phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự, ra đầu thú về hành vi giết người.
Vào lúc 19 h ngày 15 tháng 5, nạn nhân Nguyễn Thành Tâm, sinh năm 1985.
Ngụ khóm 1 phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự, tổ chức nhậu cùng bốn người bạn.
Khi nhậu xong về đến nhà, Tâm điện thoại cho Nguyễn Thành Trung là em vợ Tâm.
Để gặp nói chuyện liên quan đến tiền mua bán xe dẫn đến cự cãi.
Trung đã dùng dao đâm vào người Tâm, hậu quả dẫn đến tử vong.
Sau khi gây án, đối tượng bỏ trốn.
Công an thành phố Hồng Ngự đã vận động gia đình và người thân kêu gọi đối tượng Trung ra đầu thú.
Cho vay lãi nặng vượt quá 5 lần mức lãi suất cao nhất do pháp luật quy định.
Với tổng số tiền cho vay là gần 22 tỷ đồng.
Đối tượng Trần Xuân Kiên, sinh năm 1985, trú tại phường Lê Thanh Nghị, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương khởi tố, bắt tạm giam về tội.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Năm 2017, Trần Xuân Kiên mở dịch vụ cầm đồ.
Từ năm 2017 đến ngày 6 tháng 5 năm 2022, Kiên đã thực hiện nhiều lượt cho vay.
Với lãi suất là từ 3.000 đồng 1 triệu đồng một ngày.
Đến 10.000 đồng một triệu đồng một ngày.
Tổng số tiền cho vay là gần 22 tỷ đồng, tương đương mức lãi suất cho vay.
Từ 109,5% đến 365% một năm.
Đối với đại đa số khách vay, Kiên đều sử dụng hình thức vay tín chấp.
Khi vay tiền, khách phải để lại giấy tờ tùy thân.
Trước là căn cước công dân hoặc chứng minh nhân dân.
Viết giấy vay tiền theo mẫu kiên in sẵn mà không cần cầm cố tài sản.
Kiên từng có tiền án về tội đánh bạc vào năm 2000.
Bất ngờ kiểm tra một cơ sở sản xuất bánh kẹo.
Tại địa bàn xã An Khánh, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Đội 4 phòng cảnh sát môi trường công an tp Hà Nội đã bắt quả tang.
Cơ sở đang có hành vi làm giả các loại bánh kẹo.
Bằng thủ đoạn nhập những loại bánh kẹo có xuất xứ từ Trung Quốc.
Cơ sở đã đóng gói và hô biến chúng trở thành bánh kẹo với nhãn mác là.
Made in Japan, tức là Nhật Bản, để bán cho người tiêu dùng.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Đây là những sản phẩm đang được các công nhân đóng gói bằng hình thức thủ công như thế này.
Những chiếc kẹo trên nhãn mác đều thể hiện được sản xuất tại Nhật Bản.
Thế nhưng khi cơ quan chức năng kiểm tra thì chúng lại được ra lò.
Tại cơ sở không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm trên địa bàn xã An Khánh.
Huyện Hoài Đức, Hà Nội do Tạ Tương Quân làm chủ.
Theo cơ quan công an, những loại bánh kẹo này phần lớn có nguồn gốc từ Trung Quốc.
Chủ hàng đã nhập nhiều loại máy móc, thuê nhà xưởng để thực hiện hành vi.
Nhằm che mắt lực lượng chức năng, hai nhà xưởng này luôn trong tình trạng đóng cửa.
Công nhân làm trong xưởng hầu như là người thân của gia đình.
Đây là khu vực làng nghề và đối tượng đã có kinh nghiệm trong hoạt động buôn bán và sản xuất.
Đối tượng thì thường là hoạt động nhập hàng và về buổi tối.
Và ban ngày thì thuê một số.
Nhân viên công nhân trong địa bàn khu dân cư.
Buổi sáng này đến sớm là khi vào trong kho để đóng gói hàng hóa.
Đóng cửa lại.
Theo tài liệu ban đầu thì đối tượng khai nhận hàng hóa.
Đối tượng sau khi sản xuất xong thì tiêu thụ sẽ gửi các xe khách.
Xe tuyến đi các tỉnh và một số đại lý trên địa bàn Hà Nội.
Trong đó có địa bàn Na Phù.
Ước tính số hàng hóa tại đây.
Lên tới 5 tấn bánh kẹo.
Chủ cơ sở cũng không xuất trình được bất cứ giấy tờ nào liên quan.
Để cho thấy đủ điều kiện về an toàn thực phẩm khi lực lượng chức năng kiểm tra.
Toàn bộ số hàng đã được thu giữ, phục vụ cho công tác điều tra mở rộng.
Tiếp tục là những tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Thông tin về việc công bố số liệu tự doanh của công ty chứng khoán.
Sở giao dịch chứng khoán Tp Hcm HOSE cho biết.
Đơn vị này sẽ thực hiện công bố những số liệu này từ chiều nay.
Ngày 17 tháng 5.
Bà Nguyễn Thị Việt Hà, quyền chủ tịch Horse cho biết.
Ngay từ trong chiều nay ngày 17 tháng 5, Hot sẽ thực hiện công bố thông tin.
Cuối ngày giao dịch về tổng khối lượng và tổng giá trị giao dịch mua.
Bán tự doanh đối với từng mã chứng khoán.
Về phía Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội HNX, đại diện lãnh đạo sở này.
Cũng thông tin hiện HNX đang nỗ lực triển khai các công việc.
Để công bố số liệu giao dịch tự doanh theo chỉ đạo của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Trước đó, được sự chấp thuận của lãnh đạo Bộ Tài chính.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã có văn bản đề nghị Sở giao dịch Chứng khoán Việt Nam VNX.
Chỉ đạo HOSE SNX thực hiện công bố thông tin cuối ngày giao dịch.
Về tổng số khối lượng và tổng giá trị giao dịch mua bán tự doanh.
Đối với từng mã chứng khoán.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đề nghị các sở giao dịch chứng khoán.
Tổ chức triển khai các giải pháp trên trước ngày 23 tháng 5 năm hai nghìn.
Qua hơn 4 năm triển khai thực hiện.
Nghị quyết 54 đã phát huy được một số kết quả nhất định.
Tuy nhiên, một số nội dung triển khai còn chậm, cơ chế chính sách đặc thù.
Chưa phát huy triển khai đầy đủ kịp thời như mong đợi.
Vì vậy, tại buổi giám sát của đoàn đại biểu Quốc hội thành phố.
Về tình hình thực hiện nghị quyết 54 của Quốc hội.
Ủy ban nhân dân tp hcm đã có nhiều đề xuất để thay thế nghị quyết 54.
Trong đó có bổ sung về cơ chế đặc thù phát triển thành phố Thủ Đức.
Và xem xét thông qua chủ trương đầu tư dự án đường vành đai ba.
Tại buổi giám sát của đoàn đại biểu Quốc hội thành phố.
Về tình hình thực hiện nghị quyết 54 của Quốc hội.
Về thí điểm cơ chế chính sách đặc thù phát triển tp hcm.
Và tình hình kinh tế xã hội 4 tháng đầu năm và nhiệm vụ những tháng cuối năm.
Ông Võ Văn Hoan, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết.
Trong tháng 4, một số lĩnh vực kinh tế đã có dấu hiệu khởi sắc.
Tăng tốc so với những tháng trước và so với cùng kỳ.
Cụ thể như chỉ số sản xuất toàn ngành công nghiệp tháng 4 năm 2022.
Ước tính tăng 2% so với tháng 3 năm 2022 và tăng 9,7% so với cùng kỳ.
Tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng tháng 4 năm 2022.
Tăng 3,2 so với tháng trước và tăng 6,2 so với cùng kỳ.
Tình hình dịch bệnh được thành phố tiếp tục kiểm soát tốt.
Đồng thời từng bước kiểm soát hoạt động y tế cơ sở.
thành phố đã thực hiện chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín
Cho trẻ từ 5 đến 12 tuổi trên địa bàn hiệu quả, an toàn.
Liên quan đến tình hình thực hiện nghị quyết 54 của Quốc hội.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm báo cáo đoàn đại biểu Quốc hội thành phố.
Một số kiến nghị về cơ chế chính sách đặc thù cho đề án xây dựng trung tâm tài chính quốc tế.
Tại tp hcm, cho phép thành phố chủ động điều chuyển nguồn vay trong kế hoạch vay hàng năm.
Tăng tỷ lệ điều tiết khoản thu phân chia cho ngân sách thành phố.
Thí điểm đổi mới tuyển dụng công chức viên chức.
Đề xuất Quốc hội xem xét cho Ủy ban Nhân dân thành phố được quyền quyết định thành lập.
Giải thể các đơn vị sự nghiệp công lập thuộc Ủy ban Nhân dân thành phố.
Kiến nghị đoàn đại biểu Quốc hội thành phố có ý kiến báo cáo Quốc hội xem xét thông qua.
Chủ trương đầu tư dự án xây dựng đường vành đai 3 và cơ chế chính sách đặc thù để triển khai thực hiện dự án.
Dự kiến đoàn đại biểu Quốc hội Tp hcm sẽ tổ chức buổi lấy ý kiến thành viên đại biểu Quốc hội.
Về các đề xuất kiến nghị của Ủy ban Nhân dân thành phố trước khi trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội vào kỳ họp tới đây.